Bệnh lở mồm long móng là dịch bệnh nguy hiểm ảnh hưởng lớn đến sự tăng trưởng và phát triển bền vững của ngành chăn nuôi.
Tuy đã có vaccine, nhưng thời gian qua, dịch bệnh lở mồm long móng vẫn xuất hiện, đặc biệt là tại các hộ chăn nuôi theo quy mô nhỏ lẻ.
Do đó, việc triển khai chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng được xem là một trong những giải pháp để phòng trừ dịch bệnh lây lan. Chương trình quốc gia phòng chống bệnh lở mồm long móng qua 3 giai đoạn đã đi sâu vào việc kiểm soát dịch lở mồm long móng lây lan trên diện rộng và.
Chương trình được xây dựng sẽ tập trung vào phát triển chăn nuôi toàn diện, bền vững theo chuỗi giá trị an toàn sinh học, an toàn dịch bệnh.
Bên cạnh đó, việc hợp tác chặt chẽ với các nước cũng như các tổ chức quốc tế cũng cần quan tâm thực hiện để ngăn chặn kịp thời dịch bệnh truyền lây qua đường biên giới.